Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh cho biết đã tạm giữ 3 người nước ngoài dùng thẻ ATM giả để chiếm đoạt tiền.
Trước đó, vào hồi 6 giờ 30 phút ngày 22 tháng 2, tại khu 2, phường Ca Long, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Tổ tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái phát hiện ba đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng phát hiện trong người các đối tượng có nhiều loại thẻ ngân hàng nghi là giả.
Điện thoại, sim điện thoại và trên 36 triệu đồng tiền mặt.
Các đối tượng trên đều mang quốc tịch Trung Quốc, gồm Li Dangyang, Wang Tao, Peng Yuhi.
Ban đầu ba đối tượng khai nhận, vào lúc 3 giờ ngày 22 tháng 2, các đối tượng này đã dùng thẻ ATM giả để rút tiền tại một số cây ATM trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Sau đó di chuyển ra thành phố Móng Cái để trốn về nước.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái đã bàn giao các đối tượng trên cho Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật Việt Nam.